Thưa quý vị, cuối năm 2017, trên địa bàn thủ đô có khoảng 55.000 bếp than tổ ong và bình quân mỗi ngày, Hà Nội tiêu thụ khoảng 528 tấn than với phát thải tương đương 1.870 tấn khí CO2 vào trong bầu khí quyển.
Điều này đồng nghĩa mỗi ngày không khí thủ đô phải gánh chịu lượng khí thải khổng lồ, dẫn đến một loạt các hệ lụy về sức khỏe và môi trường.
Ngày 30 tháng 10 năm 2019, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành chỉ thị số 15 CTUBND về việc thay thế và loại bỏ toàn bộ việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu trong sinh hoạt, kinh doanh dịch vụ nhằm giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường trên địa bàn thành phố.
Giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường cùng các sở ban ngành, các quận huyện, thị xã xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện, xác định lộ trình và giải pháp quản lý, chế tài xử lý cũng như chính sách hỗ trợ, bảo đảm đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 chấm dứt hoàn toàn việc sản xuất và sử dụng than tổ ong.
Cuối tháng 10 năm 2019, theo thống kê, quận Hoàn Kiếm đã giảm gần 70% số lượng bếp than được người dân sử dụng so với năm 2018.
Chưa đầy một năm, số lượng bếp than mà người dân còn sử dụng trong phố cổ đã giảm rõ rệt, chỉ còn 4% và quận Hoàn Kiếm dự kiến sẽ hoàn thành sớm so với kế hoạch chung của thành phố.
Tuy nhiên, để chấm dứt triệt để con số 4% này cũng không hề đơn giản.
Vừa qua, đại diện Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc đã tiến hành ra quân xóa bỏ hoàn toàn bếp than tổ ong mà người dân đang sử dụng.
Qua kiểm tra đã phát hiện tại một số hộ kinh doanh vẫn còn sử dụng loại bếp độc hại này.

Bếp than tổ ong từ lâu nay là nguồn sinh kế của những hộ kinh doanh, hộ nghèo.